trong khi đó khu vực nam bộ nhiệt độ là từ hai mươi năm đến hai mươi sáu độ cũng khá là mát mẻ
nhưng do trời nắng sớm nên tình trạng mát mẻ ở cả hai khu vực này sẽ không kéo dài lâu
cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực tây nguyên phổ biến từ ba mươi hai đến ba mươi bốn độ
Trong khi đó ở các tỉnh thành còn lại của miền Trung là các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Bình Thuận, hôm nay trời tiếp tục có nắng sớm. Về chiều và tối ở khu vực phía Tây các tỉnh từ Quảng Bình cho đến Quảng Ngãi cũng sẽ tái xuất hiện những cơn mưa dông nhiệt. Do
Có sự khác biệt về mưa nên nhiệt độ ở miền Trung cũng không đồng đều. Khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, nhiệt độ cao nhất ngày dao động trong khoảng từ 29 đến 31 độ.